Các chương trình khuyến công đã khuyến khích nhiều doanh nghiệp, làng nghề sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp mạnh dạn đầu tư, đổi mới, đưa dây chuyền thiết bị, máy móc tiên tiến vào sản xuất, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm, mở rộng quy mô, tạo thêm việc làm, để từ đó lan tỏa những tác động tích cực tới đời sống kinh tế xã hội trên toàn địa bàn tỉnh.
các chương trình khuyến công đã khuyến khích nhiều doanh nghiệp là nghề sản xuất công nghiệp tiểu thủ công mạnh dạng đầu tư đưa dây chuyển thiết bị mở rộng quy mô tạo thêm việc làm để từ đó lan tỏa những tác động tích cực với đời sống kinh tế xã hội trên toàn địa bàn tỉnh
các chương trình khuyến công đã khuyến khích nhiều doanh nghiệp tạo thêm việc làm để từ đó lan tỏa những tác động tích cực với đời sống kinh tế xã hội trên toàn địa bàn tỉnh

Tới vài micromet. Nhờ đó, anh Dũng đã nhanh chóng hoàn thiện mọi công đoạn chế tạo các chi tiết phức tạp, nâng cao năng lực sản xuất và ngày càng gia tăng được sản lượng cung ứng cho các bạn hàng tại làng nghề Xuân Kiên, Xuân Tiến và các đơn vị sản xuất trong và ngoài tỉnh.